Ngày 4 tháng 1 tại Yên Bái đã diễn ra chương trình Tết Nhân ái 2020 nhằm giúp người nghèo dân tộc thiểu số, gia đình chính sách người Dao có một cái Tết ấm áp tình người.
Xã Xuân Tầm là một xã đặc biệt khó khăn của huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, địa bàn rộng, giao thông đi lại khó khăn, cách thành phố Yên Bái 80 km.
Xã có 95% người dân tộc Giao, có 361 hộ nghèo cận nghèo, đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Tại đây, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã trao tặng 300 suất quà Tết.
Truyền hình Nhân đạo Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lào Cai kêu gọi các nhà tài trợ tổ chức hội chợ không đồng.
Ủng hộ hàng trăm xuất quà gồm các đồ dùng thiết yếu cho người dân với tổng trị giá gần 800 triệu đồng.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô cấp phát thuốc, khám chữa bệnh cho hơn 300 người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.